Thưa quý vị, mặc dù cơn bão có trọng tâm là đi vào các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận.
Song công an các đơn vị địa phương tại Nghệ An cũng đã chủ động triển khai các phương án, kế hoạch.
Tập trung lực lượng, phương tiện để sẵn sàng cho mọi tình huống, tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Công an Nghệ An đang chủ động nắm chắc diễn biến bão Noru và tình hình mưa lớn trên địa bàn.
Để chủ động tham mưu và chỉ đạo có phương án toàn diện ứng phó phù hợp.
Hiệu quả theo phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng, phòng ngừa chủ động, ứng phó kịp thời.
Khắc phục khẩn trương và hiệu quả, không để bị động bất ngờ, đồng thời làm tốt công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân tích cực thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống mưa bão đối với gia đình và bản thân.
Nắm tình hình các hộ dân sinh sống tại cửa sông, ven biển, ven sông suối.
Các khu vực đồi núi có nguy cơ sạt lở đất, lũ ống, lũ quét, ưu tiên việc bố trí lực lượng ứng trực.
Sẵn sàng di rời đến nơi an toàn, đảm bảo an toàn tính mạng tài sản cho người dân.